Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.
Dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ, đồng thời thăm làm việc tại Hoa Kỳ và Liên Hợp Quốc.
từ ngày mười một đến ngày mười bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Bên cạnh việc tham dự cùng Thủ tướng các hoạt động quan trọng của chuyến thăm.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có các cuộc làm việc.
Với Bộ An ninh Nội địa, các cơ quan thực thi pháp luật Hoa Kỳ và Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Ngài John Tien, Thứ trưởng Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm.
Của Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ góp phần tăng cường và làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện.
Giữa hai nước nói chung và quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Nội địa nói riêng.
Tại buổi làm việc, hai bên đều có chung đánh giá, bất chấp những khó khăn do đại dịch COVID-19 gây ra.
Ảnh hưởng đến mọi mặt đời sống xã hội của hai nước, quan hệ song phương giữa Việt Nam và Hoa Kỳ nói chung.
Và quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ nói riêng.
Vẫn duy trì đà phát triển tốt đẹp, thực chất và ngày càng đi vào chiều sâu.
Hai bên đã tích cực trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong thời gian tới, hai bên thống nhất sẽ tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ hợp tác đi vào chiều sâu.
Có hiệu quả và thực chất, góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Hai bên thúc đẩy đàm phán để sớm ký bản ghi nhớ hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Hiệp định dẫn độ và hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù để tạo cơ sở pháp lý cho hợp tác.
Phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, đẩy mạnh hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Và tư pháp hình sự giữa hai nước thông qua các cơ chế hiện có, kịp thời trao đổi thông tin tội phạm.
Chia sẻ kinh nghiệm, nâng cao hiệu quả công tác phối hợp đấu tranh chuyên án, điều tra.
Truy nã tội phạm liên quan đến hai nước, trao đổi tham vấn lẫn nhau về quy trình.
Thủ tục tương trợ tư pháp về hình sự.
Trong chương trình công tác tại Hoa Kỳ, ngày 16 tháng 5 năm 2022, Bộ trưởng Tô Lâm đã gặp và làm việc.
Với ngài Vladimir Voronkov, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách phòng chống khủng bố.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao sự hỗ trợ của Liên Hợp Quốc đối với công tác phòng chống khủng bố.
Và bạo lực cực đoan khu vực Đông Nam Á nói chung và đối với Việt Nam nói riêng.
Về vấn đề khủng bố, hai bên nhận thấy trong những năm qua, nguy cơ khủng bố toàn cầu tiếp tục phát triển.
Các nhóm khủng bố quốc tế không ngừng tìm kiếm các phương thức hoạt động mới.
Đẩy mạnh sử dụng không gian mạng và công nghệ thông tin, câu kết với tội phạm xuyên quốc gia.
Trong thời gian tới, Việt Nam cam kết sẽ hợp tác chặt chẽ với Liên Hợp Quốc và các nước trong đấu tranh chống khủng bố.
Đồng thời ủng hộ các nỗ lực của cộng đồng quốc tế trong việc tìm kiếm những giải pháp hữu hiệu.
Chống các hoạt động khủng bố và loại trừ chủ nghĩa khủng bố.
Ngài Phó Tổng Thư ký Liên Hợp Quốc cảm ơn sự hợp tác tích cực và trách nhiệm của Bộ Công an Việt Nam.
Trong những năm qua, trong việc thực hiện các chương trình sáng kiến của Liên Hợp Quốc trong đấu tranh chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trong đó có tội phạm khủng bố và bạo lực cực đoan.
Mong muốn trong thời gian tới, Bộ Công an tiếp tục hợp tác thực hiện chiến lược đấu tranh chống khủng bố toàn cầu.
Cũng như cử cán bộ có kinh nghiệm tới làm việc tại các cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Và cử cán bộ tham gia tập huấn, hội nghị, hội thảo quốc tế về chống khủng bố và bạo lực cực đoan của Liên Hợp Quốc tổ chức.
Trong thời gian công tác ở Hoa Kỳ, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã làm việc với lãnh đạo một số cơ quan thực thi pháp luật Hoa Kỳ.
Để bàn các nội dung thúc đẩy hợp tác giữa hai bên.
Và triển khai thực hiện nghị quyết số 06 nqtvk ngày 24 tháng 1 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về quy hoạch xây dựng, quản lý.
Và phát triển bền vững đô thị Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 theo hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến.
Dự hội nghị có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Tuấn Anh.
Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Cùng dự có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện các ban bộ ngành, các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, chủ trì tại điểm cầu Đảng ủy Công an Trung ương.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ khu vực phía Bắc.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe đại diện Ban Kinh tế Trung ương thông báo về một số nội dung của nghị quyết 06 NQTVK.
Nghị quyết có kết cấu gồm 4 phần liên quan chặt chẽ với nhau: tình hình và nguyên nhân, quan điểm chỉ đạo, mục tiêu và tầm nhìn, các nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu, tổ chức thực hiện.
Nghị quyết cũng đưa ra các mục tiêu cụ thể như tỷ lệ đô thị hóa đến năm 2025 đạt tối thiểu 45%, đến năm 2030 đạt trên 50%.
Tỷ lệ đất xây dựng đô thị trên tổng diện tích đất tự nhiên đạt khoảng 1,5 đến 1,9% vào năm 2025, đến năm 2030 đạt khoảng 1,9.
Số lượng đô thị toàn quốc đến năm 2025 đạt khoảng 950 đến 1.000 đô thị, đến năm 2030 khoảng 1.000 đến 1.200 đô thị.
Kinh tế khu vực đô thị đóng góp vào GDP cả nước khoảng 75% vào năm 2025 và khoảng 85% vào năm 2030.
Để đạt được các mục tiêu nêu trên, Nghị quyết 06 nêu rõ các nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu.
Như hoàn thiện thể chế, chính sách, tạo thuận lợi cho quá trình đô thị hóa, công tác quy hoạch, xây dựng, quản lý.
và phát triển đô thị
Đô thị bền vững, tập trung xây dựng phát triển hệ thống đô thị quốc gia bền vững và đồng bộ về mạng lưới.
Đẩy mạnh phát triển nhà ở, hệ thống hạ tầng đô thị đồng bộ, hiện đại, liên kết thích ứng với biến đổi khí hậu.
Xây dựng và hoàn thiện mô hình chính quyền đô thị, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý đô thị và chất lượng cuộc sống đô thị.
Bảo đảm an sinh và phúc lợi xã hội, an ninh an toàn và trật tự đô thị.
Tại hội nghị, đại diện các bộ, ban, ngành, đại diện các địa phương cũng đã trình bày các tham luận.
Nêu ra những vấn đề còn tồn tại, chia sẻ những kinh nghiệm hay, các giải pháp hiệu quả trong từng lĩnh vực và tại mỗi địa phương.
Các ý kiến đều bày tỏ đồng tình với các nội dung của nghị quyết, khẳng định nghị quyết là cơ sở.
Căn cứ chính trị quan trọng cho sự ra đời của cơ chế chính sách mới, tạo động lực để phát triển đô thị.
Góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững.
Tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thế Duy, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tham gia buổi lễ còn có đại diện các đơn vị và công an 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Báo cáo kết quả hoạt động khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân chỉ rõ.
Qua các thời kỳ, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã quan tâm phát triển và ứng dụng khoa học và công nghệ vào các mặt công tác công an.
Đạt nhiều kết quả quan trọng, đáp ứng nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới, góp phần phát triển lực lượng công an nhân dân ngày càng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bộ Công an cũng đã phối hợp chặt chẽ với Bộ Khoa học và Công nghệ đẩy mạnh triển khai các công trình nghiên cứu khoa học và công nghệ về lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ trong phát biểu tại buổi lễ nhấn mạnh, hoạt động khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân thời gian qua rất sôi động.
Bộ Khoa học và Công nghệ cam kết phối hợp để sửa đổi luật khoa học và công nghệ và các quy định liên quan, tạo thuận lợi nhất cho hoạt động khoa học và công nghệ công an nhân dân phát triển.
Ủng hộ để nâng tầm các công trình khoa học và công nghệ phục vụ công tác đạt hiệu quả ứng dụng cao nhất.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương và đánh giá cao các thành tích trong nghiên cứu đổi mới và ứng dụng khoa học công nghệ trong Công an Nhân dân thời gian qua.
Thứ trưởng cũng đồng tình với những nội dung đề xuất của Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an Nhân dân về mục tiêu, yêu cầu và 6 nhiệm vụ cụ thể trong hoạt động khoa học và công nghệ Công an Nhân dân thời gian tới.
Thứ trưởng nhiệt liệt chúc mừng các tập thể, cá nhân, các nhà khoa học trong và ngoài Công an Nhân dân đã có những cống hiến thầm lặng, lao động, nghiên cứu, sáng tạo say mê, không mệt mỏi để có những đóng góp quan trọng vào sự nghiệp phát triển khoa học và công nghệ Công an Nhân dân, góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp khoa học và công nghệ Công an Nhân dân cho 10 nhà khoa học trong và ngoài lực lượng, trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho 7 tập thể, 37 cá nhân có thành tích xuất sắc, đóng góp cho sự phát triển khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân.
Nằm trong chuỗi các hoạt động chào mừng Ngày Khoa học Công nghệ Việt Nam 18 tháng 5, vào sáng ngày hôm nay tại Bắc Ninh, Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác nghiên cứu khoa học.
Nghiên cứu lý luận Công an Nhân dân.
Phát biểu chào mừng, Hiệu trưởng Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân nhấn mạnh, Ngày Khoa học Công nghệ Việt Nam không chỉ nhằm tôn vinh các nhà khoa học và thành tựu khoa học công nghệ, mà còn nâng cao nhận thức và khơi dậy niềm tự hào về trí tuệ Việt Nam, tinh thần đam mê lao động sáng tạo trong các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là thế hệ trẻ Việt Nam.
Để hướng tới mục tiêu đưa nhà trường trở thành trung tâm nghiên cứu khoa học của Bộ Công an, ban giám hiệu nhà trường đề nghị.
Cần đẩy mạnh hợp tác nghiên cứu và chuyển giao công nghệ với các viện, các cơ sở, trung tâm, các cơ sở đào tạo trong và ngoài nước theo hướng hợp tác nghiên cứu, tư vấn công nghệ với tư cách chuyên gia, tăng cường hiệu quả hoạt động, trao đổi học thuật thông qua việc tham dự các hội thảo khoa học quốc tế. Tiếp tục kiên trì báo cáo các cấp có thẩm quyền để sắp xếp bố trí hình thành Viện Khoa học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân dựa trên tiềm lực có sẵn của nhà trường để có điều kiện hoàn thành tốt sứ mệnh khoa học công nghệ của trường đại học nói chung, Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân nói.
Tại buổi lễ, Ban giám hiệu Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đã trao các quyết định khen thưởng các tập thể và cá nhân đã có nhiều đóng góp trong công tác khoa học công nghệ của nhà trường, công bố quyết định thành lập và ra mắt câu lạc bộ nhà nghiên cứu trẻ Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân nhằm tôn vinh các nhà khoa học trẻ, lan tỏa khích lệ đội ngũ cán bộ, giáo viên nhà trường tham gia nghiên cứu khoa học. Sáng nay, đoàn đại biểu phụ nữ công an tiêu biểu năm 2020-2021 đại diện cho hơn 50.000 hội viên phụ nữ lực lượng công an nhân dân đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và báo công dâng Bác. Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu phụ nữ Công an Nhân dân bày tỏ lòng thành kính đối với người, dâng lên người lòng biết ơn vô hạn và tự hào báo cáo với Bác về những nỗ lực thành tích của phụ nữ công an thời gian qua. Được rèn luyện từ phong trào thi đua, phụ nữ Công an Nhân dân học.

ban giám hiệu trường đại học kỹ thuật hậu cần công an nhân dân nhằm tôn vinh các nhà khoa học cơ lộ bộ nhà nghiên cứu trẻ